Gần một tháng qua, trận lũ lịch sử quét qua huyện Mường La của tỉnh Sơn La.
Đến nay, tỉnh Sơn La đang dốc sức khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định cuộc sống cho người dân.
Một trong những chủ trương đang được tỉnh đẩy mạnh thực hiện chính là phát triển cây ăn quả trong vùng bị ảnh hưởng của lũ quét.
Sau trận lũ quét, lũ ống xảy ra vào đêm ngày mùng 2 rạng sáng ngày mùng 3 tháng 8, huyện Mường La của tỉnh Sơn La đã phải chịu ảnh hưởng nặng nề.
Theo thống kê, huyện đã có gần 600 hectare cây cối hoa màu bị thiệt hại, nhiều diện tích không thể khôi phục.
Ước tính giá trị thiệt hại về cây cối hoa màu là khoảng 45 tỷ đồng.
Trước những thiệt hại đó, tỉnh Sơn La đã sớm có chủ trương quy hoạch đất trồng cho người dân vùng lũ.
Gia đình ông Quảng Văn Xuân ở bản Trường Tè, thị trấn Ít Ong, huyện Mường La là một trong những hộ gia đình đầu tiên được hỗ trợ giống cây ăn quả với 160 cây giống bưởi da xanh.
Gia đình ông hy vọng từ những giống cây này sẽ bảo đảm ổn định cuộc sống sau những hậu quả của thiên tai.

và sẽ được tổ chức bởi bản trương tè
Trên địa bàn thị trấn Ít Ong và xã Nậm Păm. Đây là hai khu vực bị ảnh hưởng nặng nề của lũ quét.
Với tổng diện tích là 75 hectare, trong đó có 55 hectare bưởi da xanh, còn lại là nhãn, xoài và chanh leo.
Ngoài ra, huyện Mường La cũng quy hoạch hơn 5 hectare cây sơn tra trồng ở các khu vực bị ảnh hưởng bởi trận lũ quét vừa qua.
Sau khi thực hiện trồng xong 75 ha này thì chúng tôi sẽ đánh giá cái triển vọng.
Cũng như là kết quả chúng tôi đã tổ chức thực hiện trồng cây đối với diện tích bưởi, diện tích xoài.
Tích nhãn. Và với cái loại cây chúng tôi trồng này, từ cái cự ly của thân bầu cho đến thân cây.
Cho đến chiều cao và độ tán của nó thì cái triển vọng là cho ra cái sản phẩm của năm thứ hai rất là cao.
Dự kiến đến ngày 30 tháng 8, huyện Mường La sẽ hoàn thành trồng 75 hectare cây ăn quả giúp người dân vùng lũ.
Cùng với đó, huyện Mường La đang nghiên cứu chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi, giúp bà con vùng lũ ổn định cuộc sống lâu dài.